Tại Quảng Ngãi, chỉ trong 3 ngày từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Đã có gần 5.000 khách du lịch từ đất liền ra du xuân tham quan đảo Lý Sơn.
So với những năm trước thì năm nay khách du lịch ra đảo tăng đột biến.
Tại cảng Sa Kỳ, hàng ngàn du khách du lịch đã xếp hàng đăng ký mua vé tàu để ra đảo Lý Sơn.
Trước đó nhiều chuyến đã xuất bến để đưa khách ra đảo Lý Sơn.
Và để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Ban quản lý cảng đã tăng từ 10 chuyến một ngày lên 14 chuyến trên một ngày tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại.
Giờ khởi hành của các chuyến tàu đưa khách sớm hơn so với ngày thường.
Lượng khách ra đảo tăng đột biến nên hầu hết các nhà nghỉ khách sạn trên đảo đã cháy phòng.
Hàng chục phương tiện xe ô tô du lịch cũng đã được khách thuê trọn gói từ những ngày trước.
Nên việc ăn ở đi lại ngoài đảo khó khăn.
Huyện Lý Sơn chỉ đạo các ngành văn hóa và các đơn vị liên quan tăng cường nhân lực.
Hướng dẫn khách tham quan tại các điểm di tích danh lam thắng cảnh.
Yêu cầu các chủ nhà nghỉ khách sạn không được tự ý nâng giá để trục lợi.